Hôm nay 23 tháng 6, các tỉnh Trung Bộ nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt với nhiệt độ vào trưa nay phổ biến.
Trong khoảng từ 36 đến 39 độ, có nơi trên 40 độ.
Ngày mai 24 tháng 6, do ảnh hưởng của rìa phía nam rãnh áp thấp nối với vùng áp thấp nóng phía Tây.
Với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên khu vực Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi nắng nóng đặc biệt gay gắt với nền nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến 36 ba 39 độ.
Có nơi trên 40 độ, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 10 đến 17 giờ.
Do ảnh hưởng của nắng nóng gai gắt kéo dài trong những ngày tới.
Kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao cháy rừng ở các tỉnh Trung Bộ.